Hy sinh trong lúc ứng cứu người dân bị nước lũ cuốn trôi từ đêm ngày 17 tháng 10 tại xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Thế nhưng đến đêm ngày 20 tháng 10, các đồng đội mới có thể đưa thi thể của đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng về nơi an nghỉ do mưa lũ chia cắt và cô lập hoàn toàn xã Hướng Việt.
Hành trình băng rừng, vượt suối xuyên ngày đêm để đưa được đồng chí về với đất mẹ là một cuộc hành trình đầy gian nan, tưởng chừng đã không thể thực hiện.
Xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, chiều tối ngày 20 tháng 10. Mưa vẫn không ngớt, đất đá liên tục sạt lở tại nhiều điểm, nước lũ chảy xiết.
Thế nhưng, những điều ấy vẫn không thể nào cản được bước chân hành quân của lực lượng công an tỉnh Quảng Trị xẻ rừng, vượt suối với quyết tâm cao nhất phải đưa bằng được thi thể của đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng về với gia đình, với đồng chí, đồng đội.
xã hướng việt huyện hướng hóa tỉnh quảng trị chiều tối ngày hai mươi tháng mười mưa vẫn không ngớt đất đá liên tục sạt lở tại nhiều điểm nước lũ chảy xiết
thế nhưng những điều ấy vẫn không thể nào cản được bước chân hành quân của lực lượng công an tỉnh quảng trị xẻ rừng vượt suối với quyết tâm cao nhất phải đưa bằng được thi thể của đồng chí đại úy trương văn thắng về với gia đình với đồng chí đại úy trương văn thắng về với gia đình
Từ khi nhận được tin báo đồng chí Trương Văn Thắng hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ ứng cứu người dân bị nước lũ cuốn trôi, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã tìm mọi cách để tiếp cận được với xã Hướng Việt.
Có những lúc tưởng chừng như không thể đưa được đồng chí trở về bởi địa hình quá hiểm trở, không có cách nào liên lạc vào bên trong.
Thế nhưng bằng trách nhiệm, sự quyết tâm và tình cảm thiêng liêng dành cho đồng đội, các cán bộ, chiến sĩ công an với sự hỗ trợ hết mình của người dân địa phương đã chia thành nhiều tổ.
Hành quân bằng đường bộ xuyên qua biên giới nước bạn Lào, thay phiên nhau cõng thi thể của đồng chí Thắng ra khỏi khu vực bị cô lập.

Từ trung ương cho từ bộ cho đến là địa phương cũng không thể ngờ được rằng là đến hôm nay là chúng ta công an huyện Hướng Hóa đã tổ chức đoàn này để đưa thi thể của đồng chí về. Quá trình mà đi về rất gian nan. Bằng tất cả sự nỗ lực của toàn thể lực lượng công an và sự giúp đỡ của nhân dân, thi thể của đại úy Trương Văn Thắng đã được đưa về với đất mẹ trong sự tiếc thương vô hạn của gia đình, đồng chí, đồng đội và nhân dân. Sự hy sinh quên mình của anh mãi là tấm gương sáng để cán bộ chiến sĩ công an noi theo, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ cao cả vì nước quên thân, vì nhân dân quên mình.